Sáng nay ngày 21 tháng 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã thăm Đại tăng thống Tép Vông và Đại tăng thống Bukri.
Tổng Bí thư bày tỏ lòng cảm ơn đối với các vị vua sư, đại tăng thống.
Đã dành cho đoàn những nghi thức đón tiếp chú đáo trọng thị.
Đã luôn dành cho Việt Nam những tình cảm cao quý, tình đoàn kết hữu nghị cao đẹp.
Trong suốt quá trình đấu tranh giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Trước đây cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam ngày nay.
Nhấn mạnh đạo Phật ở Việt Nam cũng đang ngày càng phát triển.
Tổng Bí thư tin tưởng quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống giữa nhân dân hai nước.
Trong đó có Phật giáo Việt Nam và Phật giáo Campuchia sẽ luôn được gìn giữ vun đắp.
Tổng Bí thư chúc các đại tăng thống và các vị chức sắc tôn giáo trường thọ.
Hoàn thành chức trách được giao, đóng góp quan trọng vun đắp tình hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Ngày càng phát triển.